Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá thành công hai tụ điểm cờ bạc tại huyện Hóc Môn.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện 25 người tham gia đánh bạc, đá gà, tăng vật thu giữ gần 1 tỷ đồng tiền mặt.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định Trần Văn Thảo, 40 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn, là người cầm đầu hai tụ điểm cờ bạc này.
Trung bình mỗi ngày Thảo thu về từ 50 đến 100 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tạm giữ 18 người về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.